Sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang cho biết đã hoàn tất hồ sơ chuyển viện kiểm sát đề nghị truy tố Nguyễn Tùng Lâm, Cao Minh Tuấn, Nguyễn Văn Sơn, Phạm Đình Long và Đoàn Văn Hùng cùng trú tại thành phố Hải Phòng về tội giết người.
Theo kết quả điều tra vào sáng ngày 17 tháng 1, nhóm của Lâm và một bạn gái đang nhậu tại quán 555 ở thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc.
Lúc này nhóm của Lương Thiện Tâm, Phạm Văn Dũng, Trần Bằng Giang và một người bạn cùng ngụ tại huyện Phú Quốc đã ngồi bàn bên cạnh.
Được một lúc thì hai bên xảy ra mâu thuẫn, Lâm đã lấy hai chai bia đập vỡ rồi đâm liên tiếp vào người của Tâm làm Tâm chết tại chỗ.
Chưa dừng lại ở đó, nhóm của Lâm còn dùng dao và hung khí truy sát đến khi Dũng nhóm của Tâm bị thương nặng rồi mới bỏ đi.
Sau khi gây án, Tuấn đã bị công an huyện Phú Quốc bắt giữ, còn Lâm và Long Sơn Hùng đã bỏ trốn đến ngày 21 và 23 tháng 1 năm 2000.
Các đối tượng này đã lần lượt đến công an quận 7 và quận Bình Tân, tp Hcm.
Mâu thuẫn trong việc vay mượn nợ nần dẫn đến gây thương tích Trần Thanh Hôn sinh năm 1994, trú tại xã Vĩnh Phú Tây, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phước Long ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra của cơ quan công an, sau nhiều lần gọi điện thoại cho anh Đỗ Hoàng Tá, chú cùng địa phương để đòi nợ, nhưng anh Tá không nghe máy.
Đến khoảng 17 h 30 phút ngày 16 tháng 7, Trần Thanh Hôn đã đến quán nhậu trên địa bàn để gặp anh Tá nói chuyện.
Sau đó cả hai đã xảy ra xô xát đánh nhau. Hôn đã dùng dao thủ sẵn chém nhiều nhát vào người anh, làm anh Tá bị thương phải đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật 14.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Sau khi lên mạng đặt mua quân phục và các công cụ hỗ trợ dành cho lực lượng công an, Lê Văn Đỉnh sinh năm 1983, trú tại huyện Hương Sơn của tỉnh Hà Tĩnh.
Đã mặc vào chụp ảnh rồi gửi cho nạn nhân để lấy lòng tin. Với thủ đoạn này, Đỉnh đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tổng giá trị hơn 4 tỷ đồng.
Vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 3 tháng 8, Công an xã Thạch Trung, thành phố Hà Tĩnh đã tiến hành kiểm tra tại nhà nghỉ mà Lê Văn Đỉnh cùng một phụ nữ trú tại tỉnh Lạng Sơn thuê nghỉ.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện có một bộ quân phục cảnh sát nhân dân gắn quân hàm thượng úy và gắn biển tên Lê Văn Đỉnh.
Một khẩu súng bằng kim loại màu đen, một dùi cui điện, một còng số 8, một bộ đàm cùng nhiều sổ nhật ký công tác, ve hàm, cầu vai cấp bậc trung úy, thượng úy.
Tại cơ quan công an, Đỉnh đã khai nhận thông tin không phải là cán bộ công an. Toàn bộ số quân phục công cụ hỗ trợ trên là do Đỉnh đã lên mạng đặt mua nhằm mục đích để lừa đảo chiếm đoạt tài sản những người dân nhẹ dạ cả tin.
Tiếp tục điều tra, công an thành phố đã xác định Đỉnh chính là đối tượng đang bị công an thành phố Lạng Sơn truy tìm vì liên quan đến vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với một người phụ nữ ở Lạng Sơn.
Vì tin tưởng, người phụ nữ này đã nhiều lần giao cho Đỉnh vay mượn số tiền và tài sản ước tính trên 4 tỷ đồng và một chiếc xe ô tô hiệu Mazda biển kiểm soát 12C.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Hà Tĩnh tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý đối tượng theo quy định.
Còn tại Bình Phước, một đối tượng cũng giả danh công an để cưỡng đoạt tài sản.
Do lười lao động nhưng lại muốn có nhiều tiền để tiêu xài nên Huỳnh Tấn Phát, 24 tuổi, trú tại thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tự gắn còi hú, đèn ưu tiên vào xe mô tô của mình.
Và mua một khẩu súng nhựa, một đèn pin, một bộ đàm, một chiếc còi để giả danh cảnh sát giao thông nhằm mục đích cưỡng đoạt tiền của người đi đường vi phạm luật giao thông đường bộ.
Sau đó phát hiện đợi đến đêm khuya rồi đeo súng bộ đàm và điều khiển xe mô tô đi đến những đoạn đường vắng để chặn xe mô tô những người chở ba hoặc không đội mũ bảo hiểm để hù dọa và lấy tiền.
Bằng thủ đoạn trên, Phát đã chiếm đoạt của nhiều người dân.
Hiện công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã tạm giữ hình sự đối tượng Huỳnh Tấn Phát để điều tra xử lý về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Bản thân là phượt thủ, do không có tiền tiêu xài nên khi biết khu du lịch Tam Cốc Bích Động, huyện Hoa Lư của tỉnh Ninh Bình có nhiều người nước ngoài đến tham quan du lịch và thuê xe đạp để vãn cảnh.
Thường để ba lô, túi xách ở giỏ xe nên đối tượng đã nảy sinh ý định cướp giật tài sản. Thông tin chi tiết có trong cụm tin ngay sau đây.
Công an huyện Hoa Lư của tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ đối tượng Lê Văn Tú sinh năm 1997, trú tại huyện Tĩnh Gia của tỉnh Thanh Hóa.
Là thủ phạm gây ra hai vụ cướp giật tài sản của người nước ngoài trên địa bàn huyện Hoa Lư.
Để thực hiện hành vi, Tú thường bám theo các du khách, chờ du khách đến những đoạn đường vắng thì điều khiển xe mô tô đã tháo biển kiểm soát, áp sát thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Tú khai nhận sau khi thực hiện cướp giật số tài sản là ngoại tệ và máy ảnh, Tú đã bán để tiêu xài và mua vàng.
Công an huyện Hoa Lư đã thu hồi hai máy ảnh với tổng trị giá 60 triệu đồng, thu giữ một xe mô tô 12 triệu đồng, một nhẫn vàng.
Cùng một số vật dụng đối tượng sử dụng để ngụy trang thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Tại Vĩnh Phúc, sau khi nhận được tin báo của anh Hoàng Phi Long đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh bị kẻ gian trộm cắp chiếc điện thoại Samsung Galaxy Note 9 trị giá 15 triệu đồng.
Công an thành phố Vĩnh Yên đã điều tra làm rõ đối tượng là Phan Huy Bình, sinh năm 1990, ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Bình khai nhận đã bắt xe từ Phú Thọ đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc để trộm cắp tài sản.
Khi vào trong bệnh viện, Bình quan sát thấy trên giường một bệnh nhân để điện thoại sơ hở, Bình đã trộm cắp điện thoại rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Bình đã có 3 tiền án về các tội mua bán trái phép chất ma túy, cướp giật tài sản và trộm cắp tài sản.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Hải Dương xuất hiện tình trạng một số đối tượng sau khi phạm tội nhằm đánh lạc hướng điều tra của cơ quan chức năng.
Đối tượng lại đến cơ quan công an đầu thú về một việc phạm tội với tính chất mức độ nhẹ hơn để hy vọng tránh được hưởng mức án phạt thấp hơn.
Phản ánh của phóng viên tại ANTV Hải Dương.
Đây là đối tượng Đỗ Quang Hưng, sinh năm 1986 ở phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Vừa bị công an thành phố Hải Dương bắt giữ về hành vi dùng súng uy hiếp bắn vào nhà ông Bùi Kim Lân ở đường Thanh Niên, phường Quang Trung, thành phố Hải Dương.
Do trong thời gian gần đây giữa Hưng và con trai ông Lân xảy ra mâu thuẫn.
Hưng đã nhiều lần nhắn tin, gọi điện đe dọa uy hiếp con trai ông cùng gia đình.
Thậm chí Hưng còn ngụy trang bịt mặt mang bom xăng và hung khí nguy hiểm đến gia đình ông Lân để ném đập phá.
Tranh mở rộng và đến ngày 31 tháng 7 năm 2019, đối tượng đã khai nhận toàn bộ nội dung vụ án giết cướp xảy ra trên địa bàn huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội. Hiện nay chúng tôi đang phối hợp với công an huyện Ba Vì để làm rõ toàn bộ nội dung của vụ án. Các đối tượng thường thực hiện hành vi phạm tội ở nhiều địa bàn với tính chất mức độ khác nhau.
Tuy nhiên, một số đối tượng phạm tội lại tìm đến cơ quan công an đầu thú về một tội danh với tính chất mức độ nhẹ hơn để hy vọng bị xử lý nhẹ hơn.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, mọi hành động của các đối tượng phạm tội đều không qua mắt được cơ quan chức năng.
Vừa rồi là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý, ngay sau đây sẽ là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh.

Là đối tượng Đỗ Ngọc Hà, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông, xã Thanh Trù, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ, Công an huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Quyền, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại xóm 8, xã Quỳnh Giang, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.